Năm đối tượng cùng tang vật là 20.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng còn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Phóng viên Trung Hiếu ANTV Sơn La sẽ thông tin chi tiết về vụ việc ngay sau đây.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, hiện nay tôi đang có mặt tại công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Năm đối tượng bị bắt trong giai đoạn 9 chuyên án 279LL đã được đưa về trụ sở công an huyện.
Trong đó đáng chú ý có 3 đối tượng là người Lào, một đối tượng bị truy nã đặc biệt.
Và hiện nay các lực lượng chức năng đang tiến hành bóc dỡ niêm phong, kiểm đếm tang vật để hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Năm đối tượng bị bắt gồm Giàng A Dong, Sống A Lâu, cả hai cùng trú tại Long Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lý A Báo, Lý Sào Trai, Phàng A Giang, cùng trú tại khu Ba Háng, Hủy Hiềng, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ tăng vật gồm 20.000 viên ma túy tổng hợp, hai khẩu súng quân dụng, 32 viên đạn các loại.
Trong đó có hai viên đạn đã lên nòng và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ khu vực biên giới đến huyện Vân Hồ.
Giao cho một người đàn ông, nếu chót lọt sẽ được trả tiền công 12 triệu đồng.
Đây là chuyên án đấu tranh với toán nhóm vũ trang vận chuyển ma túy từ Lào vào địa bàn huyện Vân Hồ để đi miền xuôi tiêu thụ.

giao cho một người đàn ông nếu chất lọt sẽ được trả tiền công mười hai triệu đồng
Cộng với sự mưu trí, dũng cảm của lực lượng trinh sát đã bắt giữ 5 đối tượng, đấu tranh thành công chuyên án.
Đảm bảo tuyệt đối tính mạng, sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân xung quanh khu vực.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng trên đã lên kế hoạch cụ thể.
Trong đó có hai đối tượng Rong và Lâu gặp ba đối tượng Báo, Trai, Giang để nhận hàng.
Sau đó hóa trang thành những người đi làm nương rồi vận chuyển hàng về bằng xe máy.
Do lường trước được tình huống nên lực lượng chức năng đã kịp thời truy đuổi.
Khống chế được cả hai tên Rong và Lâu.
Như vậy là qua 9 giai đoạn đấu tranh chuyên án, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ được 26 đối tượng.
Thu giữ 498 bánh heroin, 20.000 viên ma túy tổng hợp, 19 súng quân dụng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.